Trong ngày 2 tháng 6, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giữ hình sự Trần Mỹ Hạnh.
Chủ quán nước giải khát có hành vi tàn trữ và buôn bán trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 31 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
phối hợp công an thành phố Trà Vinh phát hiện hai thanh niên có dấu hiệu nghi vấn.
Đang đứng trước một quán nước giải khát thuộc khóm 1 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Nên tiến hành kiểm tra.
Hai thanh niên khai tên Phạm Hoài Ân, 29 tuổi, ngụ ấp Vĩnh Cửu, xã Vinh Kim, huyện Cầu Ngang.
Và Phạm Thanh Tài, 25 tuổi, ngụ ấp Quy Nông A, xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành.
Kiểm tra trên người Phạm Hoài Ân, cơ quan công an phát hiện trong túi quần.
Có một ống nỏ bằng thủy tinh, dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Kết quả test nhanh cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Bước đầu Phạm Hoài Ân khai nhận cùng Phạm Thanh Tài.
nên qua nước giải khát nêu trên để mua ma túy sử dụng.
Nhưng chưa thực hiện được hành vi thì bị lực lượng công an phát hiện.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an tiến hành thu thập thông tin.
Và xác định quán nước giải khát là của bà Trần Mỹ Hạnh, 45 tuổi, ngụ khóm 1 phường 5.
Quá trình làm việc, bà Hạnh giao nộp 9 đoạn ống nhựa trong suốt.
Được hàng kính hai đầu, bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của bà Hạnh, lực lượng chức năng phát hiện.
Thêm 14 đoạn ống nhựa trong suốt được hàng kính một đầu và một số đồ vật có liên quan.
Bước đầu bà Hạnh khai nhận số tinh thể màu trắng đựng trong chín đoạn ống nhựa là ma túy.
Mua của một người đàn ông không rõ địa chỉ với giá 1 triệu đồng.
Sau đó chia ra nhiều tép nhỏ để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Kết quả giám định của cơ quan chức năng, số ma túy trên là ma túy đá.
Có tổng khối lượng hơn 2,7 gram.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh.
Đang tạm giữ hình sự Trần Mỹ Hạnh để điều tra theo thẩm quyền.